Thưa quý vị, từ 6 giờ sáng nay ngày 24 tháng 7.
Thành phố Hà Nội sẽ thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 CTTG của Thủ tướng.
Nhằm đẩy mạnh công tác phòng chống dịch bệnh.
Đây là quyết định mới nhất của thành phố Hà Nội được ban hành vào tối ngày hôm qua.
Cụ thể, chỉ thị 16 CTTG yêu cầu cách ly toàn xã hội.
Mọi người dân phải ở nhà, chỉ ra ngoài khi thật sự cần thiết.
Không tập trung quá hai người ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện, nơi công cộng.
Yêu cầu thực hiện khoảng cách tối thiểu 2 mét giữa người với người tại các địa điểm công cộng.
Chỉ thị yêu cầu tạm đình chỉ hoạt động các cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Các cơ sở kinh doanh các loạt hàng hóa dịch vụ thiết yếu được hoạt động.
Nhưng phải thực hiện nghiêm các biện pháp chống dịch.
Dừng hoạt động vận chuyển hành khách công cộng, trừ trường hợp cần thiết.
Hạn chế tối đa hoạt động của các phương tiện cá nhân.
Trong khi.
Đó thì vào chiều ngày hôm qua, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã ký ban hành văn bản hỏa tốc.
Về việc thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 kể từ 0 giờ ngày 24 tháng 7.
Đến hết ngày bảy tháng 8 đối với thành phố Buôn Ma Thuột và huyện Chư Quynh.
Thành phố Buôn Ma Thuột và huyện Chư Quynh sẽ thực hiện nghiêm túc việc gia đình cách ly với gia đình.
Thôn buôn cách ly với thôn buôn, xã cách ly với xã, huyện cách ly với huyện.
Tỉnh cách ly với tỉnh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân các địa phương và thủ trưởng các sở ban ngành.
Kiên quyết không để ngoài chặt trong lỏng, tăng cường kiểm tra giám sát đôn đốc việc thực hiện yêu cầu về giãn cách.
Nhất là việc đảm bảo giãn cách giữa cá nhân với cá nhân, gia đình với gia đình.
Các địa phương không để xảy ra các trường hợp tụ tập đông người, đặc biệt tăng cường quản lý chặt chẽ khu cách ly.
Phong tỏa, giám sát thường xuyên việc cách ly tại nhà theo quy định.
Chủ tịch tỉnh Đắk Lắk cũng yêu cầu các sở ngành, chính quyền địa phương làm tốt công tác an sinh xã hội.
Nhất là bảo đảm cung ứng kịp thời đầy đủ lương thực thực phẩm, nhu yếu phẩm thiết yếu cho nhân dân.
Đặc biệt là đối với người nghèo, người có hoàn cảnh khó khăn, người mất công ăn việc làm do dịch bệnh.
Tính đến thời điểm hiện tại, toàn tỉnh Đắk Lắk có 80 ca mắc COVID-19, riêng trong ngày 23 tháng 7 đã có 33 trường hợp.
Chiều ngày hôm qua tại hội nghị trực tuyến trong toàn tỉnh về phòng chống dịch.
Covid 19, Bí thư Tỉnh ủy Bình Dương Nguyễn Văn Lợi thống nhất thực hiện chỉ thị 16 cao hơn một bước.
Chỉ thị 16 cộng để tăng biện pháp chống dịch, đồng thời triển khai thành lập đoàn kiểm tra việc thực hiện chỉ thị 16.
Và giao nhiệm vụ trực tiếp cho đồng chí Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Nguyễn Hoàng Thao làm trưởng đoàn.
Bí thư Tỉnh ủy Bình Dương giao nhiệm vụ đoàn kiểm tra thực thi kiểm tra tất cả mọi mặt về công tác phòng chống dịch.
Trong đó về trách nhiệm người đứng đầu của tổ chức hệ thống chính trị nếu không chấp hành tốt, còn lơ là thì xử lý nghiêm.
Ba việc cần làm ngay đối với tỉnh Bình Dương gồm kiểm soát tất cả các phương tiện trên đường.
Nếu phát hiện xe và người di chuyển không phép, không có lý do quan trọng thì thực hiện xử phạt ở mức cao nhất.
Thứ hai, yêu cầu tại các chốt kiểm soát người dân không tiếp xúc nhau, không tiếp xúc giữa người với người.
Nhà với nhà, ngõ với ngõ, khu phố, ấp xã, phường huyện, vùng xanh, vùng đỏ, vùng vàng phải cách ly với nhau và kiểm soát cho được vùng đã an toàn.
Song song đó phải củng cố kiện toàn ngay các tổ an toàn covid cộng đồng để giúp dân trong công tác phòng dịch, hỗ trợ dân về các mặt khi cần thiết.
Lập ngay các đội phản ứng nhanh, các tổng đài để tiếp nhận thông tin của người dân phản ánh.
Nhằm giúp dân, khơi dậy tinh thần sự đồng thuận của nhân dân, chung tay góp sức vượt qua khó khăn.
Và tâm lý lo lắng muốn trốn dịch đã khiến cho nhiều người dân Quảng Ngãi đang sinh sống, học tập và làm việc tại tỉnh thành phía Nam đổ về quê rất nhiều.
Chính vì vậy mà lực lượng công an cũng như là các lực lượng chức năng khác cũng đã tăng cường lực lượng để có thể kiểm soát chặt chẽ người về từ vùng dịch.
Tại chốt kiểm tra y tế đèo Bình Đê, thị xã Đức Phổ, số lượng người về từ các tỉnh thành phía Nam trong những ngày qua tăng đột biến.
Hầu hết là người dân Quảng Ngãi đang làm ăn sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh gặp khó khăn do dịch bệnh COVID-19.
Mặc dù phải vượt gần 1.000 cây số bằng xe máy, nhưng nhiều người vẫn lựa chọn để được về quê.
Mỗi ngày tại chốt đèo Bình Đê có khoảng hơn 3.000 lượt người và phương tiện qua chốt, trong đó nhiều nhất là từ vùng tâm dịch thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã chủ động phân luồng, kiểm soát chặt chẽ từng xe một.
Bảo đảm không để xe nào vượt chốt.
Tăng lên rất nhiều, đặc biệt trong đó là cái số mà đi bằng mô tô xe máy là số lượng rất đông. Trước thực trạng trên, lãnh đạo công an tỉnh Quảng Ngãi đã kiểm tra tình hình thực tế tại chốt đèo Bình Đê và chốt kiểm tra y tế tại xã Ba Tiêu, huyện Ba Tơ.
Tại các điểm kiểm tra, lãnh đạo công an tỉnh đã nhắc nhở lực lượng thực hiện nhiệm vụ và người dân phải thực hiện nghiêm túc bảo đảm phòng chống dịch.
Theo khuyến cáo 5K của Bộ Y tế, dọn dẹp và giữ gìn vệ sinh môi trường khu vực chốt kiểm tra y tế.
Đã bố trí phương tiện để đưa người cách ly về các khu cách ly tập trung của huyện, thành phố nơi cư trú.
Những trường hợp test nhanh nghi nhiễm virus SARS-CoV-2 sẽ được nhân viên y tế hỗ trợ cách ly riêng.
Để chờ kết quả xét nghiệm khẳng định bằng PCR.
Trong những ngày tới, lượng người trở về từ các tỉnh thành phía Nam vẫn còn rất đông.
Lực lượng công an và các ngành chức năng tiếp tục tăng cường nhân sự và phương tiện.
Để kiểm soát chặt chẽ ngay từ các chốt kiểm tra y tế.
Đội cảnh sát giao thông trật tự thuộc công an thành phố Cà Mau đang tiếp nhận và xử lý vụ việc.
Đã vi phạm lỗi nồng độ cồn còn có những lời lẽ xúc phạm đến lực lượng làm nhiệm vụ.
Vụ việc xảy ra vào khuya ngày 20 tháng 3.
Theo đó tại tuyến đường Ngô Quyền, phường 9 thành phố Cà Mau.
Tổ tuần tra kiểm soát của đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Cà Mau.
Phát hiện Đinh Duy Phường sinh năm 1978, chú phường 5 thành phố Cà Mau, vi phạm nồng độ cồn.
0,794 mg trên một lít khí thở nên đã mời về cơ quan để xử lý, nhưng Phường không chấp hành và bỏ đi.
Một lát sau, Phường đến đội cảnh sát giao thông trật tự tự ý dẫn xe vi phạm của mình đi.
Nhưng bị lực lượng ngăn chặn và yêu cầu Phương ký vào biên bản.
Lúc này không những không ký tên vào biên bản mà Phường còn có những lời lẽ xúc phạm lực lượng làm nhiệm vụ.
Quá trình trên đã được camera ghi nhận và có sự chứng kiến của người dân.
Hiện đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Cà Mau đã mời Đinh Duy Phường đến cơ quan công an để công bố các lỗi vi phạm trên.
Đồng thời đề xuất hình thức xử lý nghiêm đối với các trường hợp vi phạm nồng độ cồn và có lời lẽ xúc phạm khi lực lượng đang thi hành công vụ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Gia Lai vừa phối hợp bắt giữ 5 đối tượng tàng trữ vận chuyển.
Mua bán 1,2 kg ma túy đá do Dương Hồng Thái trú tại huyện Iagrai cầm đầu.
Đây là vụ án có số lượng ma túy đá thu giữ được lớn nhất trên địa bàn tỉnh Gia Lai từ trước đến nay.
Vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày 21 tháng 7 tại khu vực đường liên xã thuộc làng Rồi, xã Ia Phí, huyện Chư Păng.
Công an tỉnh đã triển khai lực lượng bắt quả tang 5 đối tượng gồm Dương Hồng Thái, Lê Trang Mỹ Dung vợ của Thái.
Nguyễn Thị Mai Linh trú tại Pleiku, tỉnh Gia Lai, Nguyễn Huy Toàn trú tại xã Quinpa, Gia Lai và Hà Công Tuấn trú tại Iagrai.
các đối tượng bị bắt
Các đối tượng bị bắt khi vận chuyển ma túy đá từ Kon Tum về Gia Lai bằng ô tô.
Mặc dù các đối tượng ngoan cố chống cự nhưng lực lượng chức năng đã khống chế kiểm tra.
Tăng vật thu giữ gồm 1,2 kg ma túy đá, một khẩu súng công cụ hỗ trợ, 5 viên đạn, 16 viên đạn AK, một xe ô tô bán tải.
79 triệu 500 nghìn đồng, 6 điện thoại di động và một số tăng vật khác có liên quan.
Chiều ngày hôm qua, Công an thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Vừa phá chuyên án bắt một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ số lượng lớn ma túy.
Khoảng 15 giờ tại khu vực bản Co Luống, xã Nong Luống, huyện Điện Biên.
Các lực lượng đã bắt quả tang đối tượng Lò Văn Pọ có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ 4 bánh heroin, khối lượng khoảng 1,4 kg và 30 túi ni lông màu xanh.
Bên trong có chứa 6 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, Lò Văn Pọng khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng lạ.
Bên kia biên giới đưa về Điện Biên tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Lò Văn Pọng là đối tượng nghiện ma túy lâu năm, đã có nhiều tiền án tiền sự.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Tiếp theo sau đây mời quý vị cùng theo dõi mục điểm báo với sự đồng hành của biên tập viên Phương Thảo.
Xin mời chị Việt Phương Thảo.
Xin được cảm ơn biên tập viên Hiền Minh.
Báo Lao động phản ánh về những chiêu trò chống phá của các thế lực thù địch.
Nhằm móc nối với những phần tử bất mãn chính trị, những kẻ vô ơn bạc nghĩa ở trong nước.
Để tìm cách chống phá Việt Nam nhân kỷ niệm 74 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Cụ thể, bài viết đã chỉ rõ các thế lực thù địch phản động tiếp tục móc nối.
Với một số đối tượng cơ hội bất mãn chính trị ở trong nước.
Cắt ghép, tạo dựng rồi tung lên mạng xã hội những tin bài, hình ảnh.
Video xuyên tạc ý nghĩa chính trị, nhân văn của ngày 27 tháng 7.
Xúc phạm sự hy sinh của đồng bào và chiến sĩ ta.
Xuyên tạc chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước với các thương binh liệt sĩ.
Người có công với cách mạng.
Khẳng định hàng năm các hoạt động kỷ niệm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Đều được Đảng, Nhà nước và nhân dân ta tổ chức trang trọng, thiêng liêng.
Đây chính là dịp để mỗi tổ chức, mỗi người dân Việt Nam bày tỏ sự tri ân tưởng nhớ.
Công lao to lớn của các anh hùng liệt sĩ, các thương binh, người có công với cách mạng.
Đã cống hiến cho sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thế nhưng các thế lực thù địch phản động ở nước ngoài lại coi đây là một cơ hội.
Để móc nối với những phần tử bất mãn chính trị, những kẻ vô ơn bạc nghĩa ở trong nước.
Để tìm cách chống phá Việt Nam.
Trong khi đó, trên báo Công an Nhân dân số ra sáng nay thông tin.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho biết sẽ ưu tiên tiêm vaccine phòng COVID-19.
Cho 13 đối tượng.
Phương án đặt ra là tiêm chủng sớm nhất, nhanh nhất và an toàn nhất.
Với yêu cầu thực hiện tối đa 200.000 mũi tiêm một ngày.
Theo Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, khi có đủ vaccine sẽ triển khai đồng loạt trên toàn thành phố.
Ngoài ra, căn cứ vào diễn biến tình hình dịch bệnh thực tế tại thời điểm triển khai chiến dịch.
Sẽ có điều chỉnh, ưu tiên cụ thể cho từng địa phương nhằm đảm bảo tối ưu cho công tác phòng chống dịch bệnh.
Với nguyên tắc ưu tiên tiêm trước cho các đối tượng ở các quận huyện.
Đang có dịch.
Ba đối tượng được ưu tiên tiêm vaccine gồm lực lượng tuyến đầu chống dịch như người trực tiếp tham gia.
Và hỗ trợ phòng chống dịch, lực lượng vũ trang, cán bộ ngoại giao, tiếp đó là người cung cấp dịch vụ thiết yếu.
Giáo viên, người làm việc ở các cơ sở giáo dục, người làm việc tại các đơn vị hành chính, công nhân làm việc.
Tại các khu công nghiệp, người mắc bệnh mạn tính và người trên 65 tuổi.
Ngoài ra, người sinh sống ở khu vực có dịch, chức sắc tôn giáo, người lao động phổ thông.
Tại những nơi tập trung đông người và người làm việc trong các trại giam, trại tạm giam và phạm nhân.
Theo thông tin từ báo Tuổi Trẻ, ông Dương Anh Đức, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh thông báo.
Thành phố sẽ tiếp tục giãn cách theo chỉ thị 16 với các giải pháp mạnh hơn nữa nhằm kiểm soát đẩy lùi dịch bệnh.
Thời gian áp dụng từ 0 giờ ngày 24 tháng 7 đến ngày 1 tháng 8.
Theo Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, qua 15 ngày triển khai thực hiện, thành phố Hồ Chí Minh đã nhận được sự ủng hộ rất lớn của nhân dân.
Thông qua nhiều kênh thông tin phản ánh đã cho thấy hầu hết người dân đã và đang hoàn toàn ủng hộ.
Với những quyết sách và phương thức chống dịch mà các ngành các cấp đang triển khai.
Để đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch, thành phố Hồ Chí Minh vẫn tạm dừng các hoạt động sản xuất kinh doanh.
Và hoạt động của các công trường, công trình xây dựng, giao thông chưa thật sự cấp bách.
Được hoạt động các doanh nghiệp cung cấp dịch vụ thiết yếu, các cơ quan nhà nước tổ chức làm việc luân phiên cách ngày hoặc buổi.
Chợ truyền thống được hoạt động theo mô hình mới, cách ly toàn xã hội, người dân phải ở nhà, chỉ được ra ngoài khi cần thiết.
Không tụ tập quá hai người ngoài công sở, bệnh viện, trường học, giữ khoảng cách an toàn tối thiểu 2 mét.
Và dừng vận chuyển hành khách công cộng cũng như dừng di chuyển từ vùng dịch đến các địa phương khác.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng cập nhật các thông tin đáng chú ý khác trong tiểu mục Sáng Phương Nam.
Xin cảm ơn biên tập viên Phương Thảo. Quang Huy xin chào quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Thưa quý vị, trong ngày 23 tháng 7, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã kiểm tra công tác phòng chống dịch Covid-19 tại tỉnh Đồng Nai.
Theo báo cáo của Sở Y tế Đồng Nai, trong đợt dịch thứ tư, tính từ ngày 28 tháng 6 đến ngày 23 tháng 7.
Đồng Nai đã ghi nhận 2.006 ca nhiễm Covid 19, lây nhiễm thứ phát từ các ổ dịch trong tỉnh.
Và những người nhiễm bệnh về từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương tiếp tục lan rộng ra các huyện thành phố.
Đồng Nai đã có nhiều giải pháp về việc thực hiện nghiêm giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Trong đó đã thành lập 20 tổ kiểm tra cơ động phòng chống dịch Covid-19 để kiểm tra xử lý các trường hợp vi phạm.
Tuy nhiên, vẫn có nơi trên địa bàn tỉnh thực hiện chưa nghiêm.
Tỉnh sẽ tiếp tục có chỉ đạo đến cấp cơ sở để thực hiện nghiêm việc áp.
Dụng giãn cách theo chỉ thị 16. Sau cái buổi họp này thì tôi cũng sẽ có cái chỉ đạo, báo cáo anh Đam là chỉ đạo.
Như thế này nữa thì phải xử lý kỷ luật cán bộ. Cái này phải hết sức là nghiêm túc cái này, chứ còn không là vì chính cái ý thức này nó sẽ giúp cho cái việc đến tôi đánh giá là nó khoảng 70% cho công tác chống dịch, còn cái lại là cái nội dung các cái chúng ta khoanh vùng, chúng ta làm cái này đến 70% là cái công tác chống dịch chúng ta thành công. mà nghiêm thì lập tức là mọi sự là đâu Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đề nghị Đồng Nai phải quán triệt thực hiện thật nghiêm giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16, phát huy tối đa vai trò của các tổ chức đoàn thể, tổ Covid 19 cộng đồng.
Đồng thời phải đánh giá phân loại mức độ nguy cơ đến từng khu phố.
Từng cụm dân cư, từ đó có chiến lược xét nghiệm rõ ràng, khoanh nhỏ khu vực, càng nhỏ càng tốt để tập trung phát hiện ca bệnh, chú ý đào tạo thêm nhân lực lấy mẫu xét nghiệm test nhanh, có thể là sinh viên y khoa, tình nguyện viên. Bây giờ dịch trên thế giới, ở Việt Nam, đặc biệt khu phía Nam này và gần chúng ta nhất là thành phố Hồ Chí Minh đều đang diễn biến rất phức tạp. Và những lần trước thì chúng ta đã khống chế được bởi vì chúng ta quyết tâm và quan trọng nhất là toàn dân.

Mình không biết phải làm gì, nhưng mà mọi người ơi, hãy bình tĩnh, hãy lạc quan lên.
Hãy cùng nhau chiến đấu để có thể vượt qua cái căn bệnh này.
Nên là Đào mong là tất cả mọi người hãy cùng nhau tự bảo vệ bản thân mình bằng cách là.
Chúng ta hãy ở trong nhà đi.
Thì chúng ta ít nhất vẫn được ở gần cha, gần mẹ, gần người thân của chúng ta.
Có thể là đồ ăn khó kiếm một chút, mắc hơn một chút xíu.
Thì chúng ta cũng có thể là ăn cháo, ăn rau, ăn kho quẹt, ăn mắm, ăn gì cũng được.
Chúng ta bảo vệ được bản thân chúng ta, bảo vệ được người thân của chúng ta.
Và bảo vệ được tất cả mọi người.
Thưa quý vị, mới đây Bộ Giao thông Vận tải đã.
Đã trình Thủ tướng Chính phủ phê duyệt quy hoạch mạng lưới đường sắt.
thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn năm mươi.
Mạng lưới tuyến bao gồm tuyến đường sắt xương sống trên trục dọc Bắc Nam.
Các tuyến đường sắt kết nối với hai khu đầu mối đường sắt Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Đường sắt kết nối quốc tế với Trung Quốc, Lào, Campuchia.
Đường sắt dọc các tỉnh Tây Nguyên.
với phân bố không gian mạng như vậy mạng lưới đường sắt quốc gia thời kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Được quy hoạch theo 16 tuyến với chiều dài 4.871 km.
Trong đó có 7 tuyến chính hiện hữu với chiều dài 2.440 km.
Và quy hoạch để chuẩn bị thực hiện đầu tư 9 tuyến đường sắt với chiều dài 2.431 km.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến ngày càng phức tạp, lây lan nhanh.
Số lượng ca mắc chưa có dấu hiệu giảm tại một số tỉnh thành phố trong cả nước.
Đặc biệt là tại các tỉnh phía Nam, Hà Nội và một số tỉnh giáp.

Sơn La đã ban hành văn bản thông báo ý kiến chỉ.

Về việc tạm dừng vận tải hành khách liên tỉnh.
Theo đó, kể từ 0 giờ ngày 24 tháng 7, tạm dừng hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh.
Bao gồm xe tuyến cố định, xe hợp đồng, xe du lịch, xe taxi từ Sơn La đi đến các tỉnh thành phố và ngược lại.
Việc tạm dừng này sẽ thực hiện cho đến khi có thông báo mới. Trừ các loại xe như xe công vụ, xe chở bệnh nhân, người hết hạn cách ly, xe đưa đón công nhân, chuyên gia của các doanh nghiệp, xe vận chuyển phục vụ phòng chống dịch và xe vận tải hàng hóa được phép hoạt động.
Nhưng vẫn phải thực hiện nghiêm quy định phòng chống dịch COVID-19 theo hướng dẫn của ngành y tế và Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh.
Theo Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm, 19 tỉnh thành thuộc vùng Đông Nam Bộ và Tây Nam Bộ đang thực hiện chỉ thị 16 không cần đăng ký cấp giấy nhận diện phương tiện có mã QR code.
Do đó, Sở Giao thông Vận tải sẽ không tiếp nhận giải quyết hồ sơ đề nghị cấp giấy nhận diện cho các phương tiện lưu thông giữa các tỉnh thuộc vùng trên.
Đối với các phương tiện từ các tỉnh thành khác có lộ trình đi vào đi ra vùng thực hiện chỉ thị số 16.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm chỉ cấp giấy chứng nhận.
Nhận diện khi các phương tiện có lộ trình điểm đi, điểm đến hoặc quá cảnh qua địa bàn thành phố.
Những trường hợp chưa được cấp giấy nhận diện, các đơn vị cần tổ chức cho xe tải nhẹ được lưu thông 24 trên 24 giờ.
Các xe tải nặng lưu thông vào ban ngày từ 8 đến 16 giờ trên địa bàn tp Hcm để phục vụ các mặt hàng thiết yếu.
Thế nhưng vẫn còn nhiều sở giao thông vận tải các tỉnh thành phố.
Chưa kết nối nên đã xảy ra tình trạng ùn tắc giao thông kéo dài ra vào các cửa ngõ thành phố Hà Nội, Hải Phòng.
Trước tình trạng này, Bộ Giao thông Vận tải đã yêu cầu các sở giao thông vận tải nhanh chóng lập luồng xanh địa phương.
Đấu nối với luồng xanh quốc gia để cấp thẻ nhận diện mã QR cho các phương tiện, tạo mọi điều kiện thuận lợi, nhanh chóng lưu thông hàng hóa.
Các doanh nghiệp vận tải sẽ cần phải chú ý những gì khi đăng ký cấp thẻ ưu tiên của cơ quan chức năng?
Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam, sau 48 giờ triển khai cấp thẻ nhận diện có mã QR.
Đã có 47 sở giao thông vận tải triển khai xây dựng luồng xanh địa phương kết nối với luồng xanh quốc gia.
Đến nay đã có 3.408 phương tiện được cấp thẻ nhận diện có mã QR trên hệ thống của Tổng cục Đường bộ.
Và 41.868 xe được Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cấp.
Chủ yếu các phương tiện ở tp hcm.
Minh, Đồng Nai, Bình Dương, đảm bảo việc lưu thông hàng hóa thuận tiện, không bị ùn tắc.
Đối tượng thuộc diện cấp thẻ nhận diện có mã QR code cần đăng ký tại địa chỉ www.luongxanh.drvn.gov.vn.
Gửi về Sở Giao thông Vận tải các tỉnh thành nơi đơn vị vận tải đăng ký kinh doanh giải quyết chỉ trong 24 giờ.
Hiện nay phần mềm thì chúng tôi thiết kế dựa trên ba đối tượng sử dụng.
Đối tượng thứ nhất là đối với các tổ chức cá nhân mà có nhu cầu đăng ký.
Thẻ ưu tiên luồng xanh để đi qua các cái vùng dịch mà đang áp dụng chỉ thị 16 của Chính phủ.
Đối tượng thứ hai đó là các sở giao thông.
Hiện nay thì có thông qua hệ thống phần mềm có thể duyệt được các yêu cầu và cấp cái thẻ luồng xanh hoặc từ chối.
Đối tượng thứ ba tức là các cái cục và tổng cục thì đều có thể theo dõi đôn đốc các cái kết quả cấp của các tỉnh theo thời gian thực.
Sau khi mà Sở Giao thông Vận tải phê duyệt cái yêu cầu của doanh nghiệp.
Thì hệ thống sẽ tự động gửi cái kết quả mà doanh nghiệp đã đăng ký về cái địa chỉ email mà doanh nghiệp đã đăng ký.
Hoặc là doanh nghiệp có thể truy cập thông qua cái địa chỉ email vào cái tài khoản mà có ở trên phần mềm để mà xem các cái trạng thái của hồ sơ.
Thì doanh nghiệp sẽ xem được các cái trạng thái là hồ sơ nào đã được phê duyệt, hồ sơ nào còn đang chờ phê duyệt và hồ sơ nào bị từ chối.
Để mà có cái điều chỉnh đăng ký.